Vâng, thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 12 thì các nhà lãnh đạo Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và Liên minh châu Âu EU.
Đã tiến hành hội nghị cấp cao trực tiếp đầu tiên tại trụ sở EU ở Bruxelles của Bỉ.
Sự kiện này có ý nghĩa quan trọng khi đánh dấu cột mốc 45 năm thiết lập quan hệ giữa hai tổ chức khu vực uy tín bậc nhất của châu Á và châu Âu.
Sau 45 năm, quan hệ ASEAN-EU đã phát triển năng động, mở rộng bao trùm các lĩnh vực như chính trị an ninh.
Kinh tế thương mại, văn hóa xã hội và hợp tác phát triển. Và cùng tìm hiểu rõ hơn về quá trình hợp tác cũng như tiềm năng mối quan hệ ASEAN-EU.
Trong mục Thế giới đa chiều ngày hôm nay cùng với sự đồng hành của tiến sĩ Võ Xuân Vinh, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Đông Nam Á.
ASEAN và EU, hai tổ chức hội nhập khu vực thành công nhất hiện nay trên thế giới, chính thức thiết lập quan hệ đối thoại năm 1977. Năm
2020, hai bên đã quyết định nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược.
Đây là một tín hiệu rõ ràng của châu Âu và Đông Nam Á cho chủ nghĩa đa phương. Năm
Hai mươi một, ASEAN là đối tác thương mại ngoài châu Âu lớn thứ ba của EU.
Trong khi EU là đối tác thương mại lớn thứ ba của ASEAN với tổng giá trị thương mại hai chiều đạt 268.
Đô la Mỹ. Đồng thời, EU là nhà đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn thứ hai của ASEAN với tổng số vốn đạt 26,5 tỷ.
Đô la Mỹ. Hội nghị thượng đỉnh ASEAN-EU vừa tổ chức.
Đánh dấu cột mốc 45 năm thiết lập quan hệ giữa hai tổ chức khu vực uy tín bậc nhất của châu Á và châu Âu.
Kết quả nổi bật là hội nghị đã thông qua tuyên bố chung, nhấn mạnh ASEAN và EU đều coi trọng vai trò và vị trí của nhau.
Cam kết tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược trên cơ sở đề cao luật pháp quốc tế, hợp tác bình đẳng và cùng có lợi.
Về cái mối quan hệ giữa ASEAN và Liên minh châu Âu EU thì chúng ta biết cái hội nghị thượng đỉnh diễn ra vừa rồi.
Có sự tham gia của Thủ tướng Phạm Minh Chính của Việt Nam thì rất có ý nghĩa.
Ý nghĩa thứ nhất là việc là ASEAN và EU đã có một cái lịch sử quan hệ rất là lâu.
Chúng ta biết là cái ASEAN xây dựng quan hệ với EU là cái đối tác đối thoại từ năm 1977.
Điểm thứ hai nữa là trong cái quá trình qua chúng ta thấy là quan hệ giữa ASEAN và EU có rất là nhiều các cái kết quả.
Đây là hai cái tổ chức hợp tác có thể nói hợp tác khu vực là thành công hàng đầu thế giới hiện nay.
Về cái thực chất của hợp tác, chúng ta thấy về mặt kinh tế, tức là về thương mại.
Chúng ta thấy là hai bên là đối tác thương mại lớn thứ ba của nhau.
EU là đối tác đầu tư lớn thứ hai của ASEAN và đối tác hợp tác phát triển số 1 của ASEAN.
Và rộng lớn hơn ở cái tầm khu vực thì chúng ta thấy rằng là năm 2000.
EU vừa ra cái chiến lược hợp tác ở châu Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Trong đấy coi ASEAN là cái đóng vai trò trung tâm.
Trong khi đó thì từ góc độ của ASEAN.
Thì ASEAN cũng ngày càng củng cố cái vai trò trung tâm của mình.
Bằng việc là tăng cường quan hệ với các nhân tố.